Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tiến hành điều tra vụ cháy lớn tại cơ sở sản xuất kinh doanh mút xốp.
Ở khu phố 1, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng cùng ngày, một số người dân khu phố 1, phường Tân Hòa.
Phát hiện khói bốc lên cao từ cơ sở sản xuất kinh doanh nệm mút xốp của ông Huỳnh Hữu Đạt và Lê Thị Tiên.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng 7 xe chữa cháy đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Sau khoảng 1 tiếng đồng hồ tích cực chữa cháy, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế.
Vụ cháy đã thiêu dụi khoảng 400 m hai xưởng của cơ sở cùng nhiều tài sản giá trị.
Đến chiều cùng ngày, lực lượng chức năng vẫn đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Và thống kê thiệt hại do vụ cháy gây ra.